Thời gian qua, dịch Covid-19 bùng phát trên địa bàn tỉnh Hải Dương đã khiến cho những người yếu thế trong xã hội.
Như người già neo đơn, người khuyết tật, gia đình có hoàn cảnh khó khăn bị ảnh hưởng rất nhiều tới đời sống.
Các hội đoàn thể đã chủ động triển khai nhiều giải pháp thiết thực để hỗ trợ những đối tượng này vượt qua khó khăn trong thời điểm dịch bệnh.
Vài cân gạo, thùng mì tôm, nhu yếu phẩm khác như nước mắm, dầu ăn, dù không mang giá trị lớn về vật chất.
Nhưng lại mang đến giá trị lớn về mặt tinh thần.
Đối với những hội viên của Hội Người Khuyết tật tỉnh Hải Dương, Hội Người Khuyết tật đã tích cực kêu gọi vận động các nhà hảo tâm cùng chung tay giúp đỡ. Cũng mong và cũng đề nghị với các cái tổ chức và cá nhân và nhà nước thế nào mà có những cái quan tâm hỗ trợ, đã hỗ trợ rồi tiếp tục hỗ trợ cho những người khuyết tật được nhiều hơn nữa để giúp cho họ khắc phục những khó khăn trong cái.
Những ngày này, các cán bộ của Hội Chữ thập đỏ tỉnh Hải Dương luôn trực tại trụ sở để vừa sẵn sàng tiếp nhận nguồn hỗ trợ từ các nhà hảo tâm.
Vừa lên danh sách, gửi từng phần quà đến tận tay những đối tượng yếu thế bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Nó vì cái hoàn cảnh của mình tuổi cao, không làm được cái gì.
Nhưng ngược lại thì rất tin tưởng vào đường lối của Đảng, của tỉnh cũng như thành phố cũng như phường và các hội.
Quan tâm đến chúng tôi.
Cho đến nay thì hầu hết đã tặng được trên 3.000 suất quà.
Thế và mỗi suất quà là trị giá thấp nhất từ 350.000 đồng trở lên.
Và trong cái thời gian tiếp theo là chúng tôi vẫn tiếp tục là hỗ trợ cho tất cả các đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn nhất.
Trong bối cảnh dịch covid mười chín ảnh hưởng nghiêm trọng đến nền kinh tế.
Việc hỗ trợ ổn định đời sống của người nghèo, người yếu thế trong xã hội, bảo đảm an sinh xã hội được đánh giá là cần thiết và cấp thiết.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ này.
Rất cần sự chung tay vào cuộc của cả xã hội, chứ không chỉ phụ thuộc vào các hội, đoàn thể.